Sở Y tế tp Hcm cho biết khu cách ly tập trung của thành phố tại bệnh viện Giã chiến ở huyện Củ Chi.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận thêm người cách ly đến từ Hàn Quốc khi có chỉ thị cách ly theo dõi.
Tính đến 12 giờ ngày 25 tháng 2, Bệnh viện Giã chiến số 1 của thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận 89 trường hợp.
Trong đó có hai trường hợp đã hoàn tất thời gian cách ly theo quy định và trở về nhà trong ngày 25 tháng 2.
Đặc biệt đã tiếp nhận 20 người có quốc tịch Hàn Quốc.
Trong đó có 14 trẻ em và ba người có quốc tịch Trung Quốc để cách ly theo dõi.
Bệnh viện Giã chiến đã cho triển khai bố trí thêm bảng hướng dẫn tiếng Hàn Quốc tại các phòng cách ly.
Trước đó đã có bảng hướng dẫn tiếng Trung Quốc.
Đồng thời các bác sĩ khi thăm khám sẽ sử dụng máy phiên dịch đa ngôn ngữ đã được bệnh viện trang bị trước.
Để thuận lợi trong công tác theo dõi, chăm sóc người cách ly.